Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thì tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 29 tháng 7.
Hà Nội ghi nhận 26 trường hợp mắc mới covid mười chín.
Trong đó 7 ca tại cộng đồng và 19 ca tại khu cách ly tập trung.
Sáu ca mắc mới phân bổ tại quận Hoàng Mai gồm có 6 ca.
Huyện Thanh Trì 5 ca, huyện Hoài Đức, quận Hai Bà Trưng là đều 3 ca.
Quận Nam Tử Liêm, quận Đống Đa, quận Bắc Tử Liêm đều 2 ca.
Huyện Mê Linh, huyện Ba Vì, huyện Đông Anh đều một ca.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 974 ca.
Trong đó 595 ca ghi nhận ngoài cộng đồng, 379 ca là đối tượng đã được cách ly.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là sáng nay AstraZeneca đã chuyển về thành phố Hồ Chí Minh thêm 659.900 liều vaccine COVID-19.
Đây là lần giao vaccine thứ 6 và là lần thứ tư liên tiếp trong tháng 7 năm 2021.
Thuộc hợp đồng đặt mua trước giữa AstraZeneca và công ty.
Phần vaccine Việt Nam VNVC dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế.
Đến nay, thỏa thuận này đã mang về cho Việt Nam gần 3,8 triệu liều.
Tương đương với khoảng 41% tổng lượng vaccine COVID-19 của AstraZeneca trong nước.
Tổng cộng đã có gần 9,3 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca được chuyển đến Việt Nam.
Qua hợp đồng với công ty cổ phần vaccine Việt Nam VNVC, cơ chế COVAX và viện trợ giữa chính phủ các nước.
Hiện chiếm 62% nguồn cung vaccine COVID-19 trên cả nước.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Rất nhiều người dân bị kẹt quá lâu ở vùng có dịch mong muốn trở về quê nhà để được an toàn.
Qua thời điểm khó khăn này. Với hành trình dài từ Nam ra Bắc, khi đi qua thành phố Đà Nẵng.
Bà con xa quê đã được chính quyền và lực lượng công an thành phố hỗ trợ nhiệt tình.
Chỉ bằng những hành động giản dị nhưng bà con xa quê ai nấy đều cảm thấy ấm lòng.
Đây là đoàn thứ 10 đi xe máy từ miền Nam trở về quê tránh dịch qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Được công an thành phố và các đơn vị chức năng tiếp nhận nhanh chóng. Tại địa bàn giáp ranh với.
Tỉnh Quảng Nam, bà con được hướng dẫn nghỉ ngơi, ăn uống, đảm bảo an toàn phòng chống dịch. Ngoài ra,
Bà con còn được tiếp nhiên liệu, sửa xe miễn phí để chuẩn bị cho hành trình tiếp theo. Mặc dù khá mệt.
Mỏi với một quãng đường dài, nhưng ai nấy đều rất phấn khởi và không nén được niềm vui khi trở về quê.
Số người dân xa quê.
Lần này đa phần ở các tỉnh Bắc Trung Bộ và một số tỉnh phía Bắc trở về từ vùng dịch là thành.
Phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận. Đến hiện tại, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành.
Phố đã đón hộ tống 10 đoàn với hơn 1.500 công dân từ cửa ngõ phía Tây Nam qua địa bàn thành phố.
An toàn. Xuất phát từ thực tế nguy hiểm khi phải vượt đèo Hải Vân, thành phố Đà Nẵng đã tạo điều.
Kiện để người dân trong đoàn được đi qua đèo Hải Vân bằng hầm đường bộ an toàn hơn.
Người dân thực hiện cái việc đi qua thành phố Đà Nẵng là vượt cái ngọn đèo Hải Vân là rất là nguy hiểm. Trên cơ
Sở đó thì lãnh đạo thành phố và cũng như ban lãnh đạo của hầm Hải Vân đã quyết định hỗ trợ cái việc.
Trung chuyển và vận chuyển người cũng như phương tiện qua hầm Hải Vân. Thì qua cái việc hỗ trợ này thì.
Người dân sẽ có những cái động lực và có những cái sức mạnh để mà coi như là cố gắng vượt qua những cái khó khăn. Dạng sáng nay.
Đà Nẵng tiếp tục đón và hộ tống thêm 412 người di chuyển bằng xe máy về quê. Sau những tháng.
Ngày sống chật vật bất an, cuối cùng những người con xa quê cũng sắp được về nhà. Sự hỗ trợ đầy.
Nhân văn của công an và chính quyền mỗi địa phương đi qua đều khiến họ cảm thấy thật ấm lòng và quý.
Mến hơn hai tiếng đồng bào. Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Minh Luân, sinh năm 1993, trú tại khu phố Tây Hòa, thị trấn Củng Sơn về hành vi chống người thi hành công vụ. Mặc dù là đối tượng F1 đang.

Công an huyện Sơn Hòa đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng Trần Minh Luân trước pháp luật.
Hà Nội hiện đang thực hiện theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Thời điểm này người dân ra đường phải có giấy xác nhận và có lý do chính đáng.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận người dân không thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Thậm chí có hành vi chống đối khi bị lực lượng chức năng nhắc nhở.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại phường Yên Phụ, quận Tây Hồ.
Đây là video mà người dân ghi nhận lại được vào thời điểm 18 h ngày 28 tháng 7.
Tại đầu ngõ 108 Nghi Tàm, phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, khu vực kiểm soát người ra vào.
Tuy nhiên, theo video ghi nhận, hai người này có dấu hiệu vi phạm phòng chống dịch.
Gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời đưa hai đối tượng về trụ sở công an phường Yên Phụ.
Để đấu tranh làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, Đặng Kim.
Hòa sinh năm 1975 và Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1971.
Chỗ ở hiện tại ngõ 93/54 Nghĩa Dũng, Phúc Xá, Hà Nội.
Chở nhau bằng xe máy tới lối vào của chốt 108 Nghi Tàm với lý do thăm mẹ nuôi.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng yêu cầu cho xem giấy xác nhận đi lại.
Thì hai người này không xuất trình được giấy tờ.
Sau khi được lực lượng công an phường giải thích.
Không cho vào khu vực kiểm soát và yêu cầu quay về.
Hai đối tượng không chấp hành mà có hành vi lao vào gây rối, xô đẩy lực lượng chức năng.
Giấy tờ của anh là gồm có những gì?
giấy của tôi là cái thẻ cân cước
Cái thẻ căn cước.
Thẻ căn cước thôi. Vâng. Thế anh có biết là với chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ thì không có việc thiết yếu người dân hạn chế đi ra ngoài đường hay không? Cái đấy.
Bây giờ thì nhận thức của anh như thế nào về hành vi của mình? Qua vào đây.
cái đấy tôi cũng không để ý lắm

Đang trong vùng cách ly.
Thì không mọi người.
không mọi người có thể nhận chức của anh
tôi nên đi trường hết có việc gì tôi cũng không hiểu được thêm
Nhưng thực sự là qua này tôi cũng chưa hiểu biết lắm.
Tôi cũng không có cái gì mà láo liếc với cả các quần chúng.
Cũng có trình bày như thế.
Thì chỉ việc tôi vào đến lúc xảy ra cái sự việc đấy.
Tôi vào tôi kéo tay của tôi ra.
Thì bác ấy mời lên làm việc.
Trong thời điểm dịch Covid có những diễn biến phức tạp.
Cả bộ máy chính trị và người dân đều đồng lòng chống dịch.
Thì những hành vi như thế này cần phải được xử lý nghiêm minh.
công an phường ảnh phụ quyết tâm thực hiện
Nhiệm vụ kép là vừa là đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Vừa làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh Covid.
Thì trong quá trình tổ chức thực hiện.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên là làm tốt công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở cho quần chúng nhân dân.
Trong việc chấp hành tốt chỉ thị của nhà nước.
Của Chính phủ về việc là phòng chống dịch Covid.
Đại bộ phận quần chúng nhân dân.
Thì cũng là đều thực hiện tốt cái chỉ thị của Chính phủ.
Tuy nhiên là vẫn còn có một số trường hợp.
Đó là không chấp hành.
Thực hiện không chấp hành tốt công tác phòng chống dịch.
Và đối với những trường hợp như trên.
Thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý.
Lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa để tạo tính răn đe.
Vừa là để cho quần chúng nhân dân biết được.
Cái tính cấp bách và cái tính khẩn trương.
Trong công tác phòng chống dịch.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành củng cố hồ sơ.
Đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của đối tượng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bốn bị cáo vừa bị Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, khi được người đàn ông tên Sang.
Thuê tổ chức đưa người khác xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc, Hòa đã thuê các bị cáo.
Đưa dẫn 25 người từ xã Đàm Thủy.
Huyện Trùng Khánh đến mốc 820 trên 2.
Thuộc địa phận xã Đàm Thủy.
Để các công dân này xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc. Sau khi bị lực lượng chức năng.
Trung Quốc phát hiện và bắt giữ.
Bốn đối tượng và 25 công dân xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc đã được trao trả lại Việt Nam.
Và đưa đi cách ly theo quy định.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Nông Văn Hòa 10 năm tù.
Phương Văn Kế 9 năm tù, Hoàng Văn Ba.
Và Lưu Văn Trường, mỗi bị cáo 8 năm tù.
Cùng với tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt quả tang.
Hai đối tượng Sùng Nọ Sử và Lầu A Thái.
Cùng trú tại xã Tà Tổng, huyện Mường Tè.
về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ ba bánh heroin và hai xe máy.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút ngày 28 tháng 7.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lai Châu chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an.
Các huyện Nậm Nhùn, Mường Tè.
Làm nhiệm vụ tuần tra trên tuyến tỉnh lộ 125.
Thuộc khu vực khu 9 thị trấn Mường Tè, huyện Mường Tè.
Phát hiện hai đối tượng ở bụi cây ven đường.
Có biểu hiện bất minh.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện Sử và Thái.
Đang tàng trữ ba bánh hình chữ nhật.
Nghi là heroin. Tại cơ quan điều tra.
Các đối tượng khai nhận vào ngày 27 tháng 7.
Đã cùng nhau góp tiền mua ba bánh heroin.
Với giá 300 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 7, khi đang chuẩn bị giao dịch.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Hoàng Văn Thắng, 37 tuổi.
Trú tại huyện Thủy Nguyên về hành vi.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Qua công tác nắm địa bàn, công an quận Kiến An.
Thành phố Hải Phòng phát hiện trên địa bàn.
Xuất hiện nhiều đối tượng đăng thông tin giao bán.
Giấy khám sức khỏe, giấy nghỉ ốm.
Có dấu hiệu làm giả để trục lợi bất chính.
Sau thời gian xác lập chuyên án, sáng ngày 21 tháng 7.
Công an quận Kiến An bắt quả tang.
Hoàng Văn Thắng đang bán một giấy khám sức khỏe.
Của trung tâm y tế huyện An Dương.
Nghi có dấu hiệu làm giả cho một người dân.
Trên địa bàn với giá 170 triệu đồng. Trên xe của Thắng phát hiện thêm 30 giấy khám sức khỏe đã được đóng dấu.
Khám xét nơi ở của đối tượng.
Tại 694 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân.
Cơ quan điều tra phát hiện nhiều con dấu.
Tổ chức cá nhân, các bệnh viện, phòng khám.
Trên địa bàn thành phố và 120 tờ giấy khám sức khỏe.
cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, Thắng và các đối tượng liên quan.
Khai nhận các giấy tờ, tài liệu và con dấu.
Đều là giả do đối tượng tự làm.
Hiện cơ quan điều tra đang hoàn thiện hồ sơ.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản.
Yêu cầu các đơn vị trực thuộc, phòng y tế.
Các huyện, thành phố, các bệnh viện, phòng khám.
Cơ sở sản xuất kinh doanh dược trên địa bàn.
Phải bảo đảm cung ứng thuốc phòng chống covid mười chín.
Không được lợi dụng tình hình dịch covid mười chín.
Để đầu cơ găm hàng và đẩy giá thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc tăng cao.
Thanh tra Sở Y tế, phòng y tế các quận, các huyện, thành phố.
phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra các cơ sở có dấu.
Đầu cơ găm hàng và đẩy giá thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc tăng cao.
Và xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để tăng giá thuốc bất hợp lý.
Trước đó, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế có văn bản.
Đề cập trong thời gian gần đây.
Có hiện tượng tăng giá đột biến nguyên liệu.
Sản xuất thuốc điều trị covid mười chín.
Như nguyên liệu để sản xuất thuốc có chứa.
Xuyên Tâm Liên đã được Cục Quản lý Dược.
Cấp số giấy lưu hành.
Trước những vướng mắc phát sinh từ việc.
Thực hiện chỉ thị số 16 ở các tỉnh.
Giãn cách xã hội trong lưu thông vận chuyển.
Hàng hóa thiết yếu, vụ thị trường trong nước.
Bộ Công Thương đã có công văn thông tin.
Cụ thể về danh mục hàng hóa thiết yếu.
Được lưu thông ở những địa phương.
Đang áp dụng chỉ thị số 16.
Cụ thể, nhóm thực phẩm.
Bao gồm các mặt hàng theo danh mục.
Phụ lục 2, phụ lục 3 và mục 3 4.

Ban hành kèm nghị định số 15.
Ngày 2 tháng 2 năm 2018.
Của Chính phủ hướng dẫn một số điều.
Của luật an toàn thực phẩm.
Nhóm hàng hóa nguyên liệu phục vụ.
Bao gồm các mặt hàng như sắt, thép, phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật, thức ăn chăn nuôi.
Nhóm nhiên liệu năng lượng như xăng dầu, khí.
Dầu mỏ hóa lỏng, than.
Và các mặt hàng khác theo nhu cầu phục vụ.
Sản xuất sinh hoạt của địa phương.
Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng đã đề xuất.
Chính phủ ban hành danh mục hàng hóa cấm lưu thông.
Thay vì liệt kê danh mục hàng hóa thiết yếu.
Được phép lưu thông nhằm hạn chế.
Cách hiểu mỗi nơi mỗi kiểu đang gây nhiều khó khăn.
Hàng hóa dịch vụ còn lại.
Không nằm trong danh sách này.
Thì sẽ được cấp thẻ xanh để lưu thông trên địa bàn.
Địa phương hoặc từ địa phương này.
Sang địa phương khác.
Để tháo gỡ khó khăn cho lao động.
Trong lĩnh vực du lịch trước ảnh hưởng.
Của dịch bệnh COVID-19, thành phố Đà Nẵng.
Đã quyết định thông qua Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Triển khai gói vay cho nhóm lao động này.
Với tổng số tiền gần 100 tỷ đồng.
Hiện nay đã có nhiều lao động tiếp cận.
Được gói vay và với họ đó như là.
Chiếc phao cứu sinh đúng lúc và kịp thời.
Làm việc trong lĩnh vực du lịch, công ty của anh Lê Thiên Tư.
Đã phải tạm ngưng hoạt động.
Gần một năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Mới đây, anh Tư.
Cũng như nhiều đồng nghiệp của mình.
Rất phấn khởi khi tiếp cận được gói vay.
Thông qua ngân hàng chính sách thành phố.
Với mức vay 100 triệu đồng một người.
Mà không cần thế chấp.
Sự hỗ trợ này phần nào giúp anh.
Vượt qua giai đoạn khủng hoảng hiện tại.
Chúng tôi đã tiếp cận được.
Nguồn vốn đấy và rất là kịp thời.
Để cho anh em có thể là kinh doanh được.
Có thể là cải thiện được cái công ăn việc làm hiện tại.
đến thời điểm này chúng tôi đã hướng dẫn
Những người lao động đã có một số lao động.
Đã tiếp cận được nguồn vốn vay này.
Để làm sao người lao động tìm kiếm được.
Việc làm, duy trì được cuộc sống.
Chờ cái việc là du lịch phục hồi và quay lại.
Thành phố Đà Nẵng đã ủy thác.
Từ ngân sách địa phương 100 tỷ đồng.
Sang Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố.
Để triển khai gói cho vay này.
Theo đó, đối với người lao động.
Mức cho vay tối đa đến 100 triệu đồng.
Không phải bảo đảm tiền vay.
Còn các doanh nghiệp có giấy phép kinh doanh.
Mức vay từ 100 triệu đồng trở lên.
Phải có tài sản bảo đảm tiền vay.
Theo quy định của ngân hàng.
Thời hạn cho vay tối đa là 5 năm.
Với mức lãi suất 7,92% một năm.
Lãi suất cố định trong suốt thời gian vay.
Cũng là một ưu đãi rất lớn.
Tiền lãi được tính trên dư nợ thực tế.
Và người vay không phải trả lãi phạt.
Khi trả nợ trước hạn.
Để tiếp cận cái nguồn.
Thì ngân hàng cũng đã.
Tổ chức tập huấn.
Đến cho các đối tượng.
Để biết được.
Hồ sơ quy trình thủ tục vay vốn.
Và cũng đã phối hợp với.
Ban dân xã phường để mà.
Bình xét cho vay đối với các đối tượng.
Thuộc chương trình cho vay hỗ trợ.
Tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Đà Nẵng là địa phương đầu tiên trên cả nước.
Thực hiện chủ trương hỗ trợ người lao động.
Làm việc trong ngành du lịch vay vốn.
Thông qua ngân hàng chính sách.
Mà không cần thế chấp.
Đến thời điểm hiện tại, thành phố có khoảng
Người lao động làm hồ sơ, thủ tục.
Để tiếp cận nguồn vốn vay.
Phía ngân hàng đã giải ngân cho hơn 100 trường hợp.
Cùng với chính sách cho vay vốn.
Để động viên người dân.
Người lao động vượt qua giai đoạn.
Hết sức khó khăn của dịch bệnh.
Thành phố cũng đang triển khai chi hỗ trợ.
Cho lao động tự do không có ký kết hợp đồng lao động.
Trong đó có lao động.
Ở lĩnh vực du lịch với mức hỗ trợ.

Từ ngân sách thành phố.
Đồng thời có những hướng dẫn cụ thể.
Với lao động du lịch đáp ứng.
Những tiêu chí nhận hỗ trợ.
Từ gói 26.000 tỷ của chính phủ.
Để họ nhanh chóng được tiếp cận.
Giá lương thực thực phẩm tăng tại một số địa phương.
Thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Do người dân có tâm lý lo ngại.
Thiếu hàng hóa đã tăng tích trữ.
Cùng với đó, giá xăng dầu, giá ga.
Tăng theo giá nhiên liệu thế giới.
Và giá điện sinh hoạt tăng theo nhu cầu sử dụng.
Trong mỗi mùa nắng nóng là những nguyên nhân.
Chính làm chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Của tháng 7 năm 2021.
So với tháng trước và tăng hai sáu.

của năm hai nghìn hai mươi
Tính chung 7 tháng của năm 2021.
CPI tăng 1,6.
So với cùng kỳ năm trước.
Và đây là mức tăng thấp nhất kể từ năm 2000.

Tháng tăng 0,8.
Trong 7 nhóm hàng tăng giá.
Nhóm giao thông có mức tăng so với tháng trước.
Cao nhất với 2,3.
Tiếp đến là nhóm nhà ở và vật liệu.
Xây dựng tăng tám.
Và nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Tăng 0,67% so với tháng 6.
Trong ba nhóm hàng giảm giá.
Nhóm văn hóa giải trí và du lịch.
Chịu ảnh hưởng lớn nhất của dịch covid mười chín.
Tiếp đó là nhóm bưu chính viễn thông.
Giảm 0,05% so với tháng trước.
Và nhóm may mặc mũ nón giày dép.
Tổng cục Thống kê vừa công.
Bố ước tính tháng 7.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước.
Đạt 27 tỷ usd.
Giảm 0,8% so với tháng trước.
Và tăng 8,4% so với cùng kỳ của năm 2019.
7 tháng năm 2021.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa cả nước.
Ước đạt 185,33 tỷ usd.
Tăng 25,5% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước.
Đạt 48,52 tỷ usd.
Chiếm 26,2 tổng kim ngạch xuất khẩu.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Kể cả dầu thô.
Đạt 136,81 tỷ usd.
Về cơ cấu nhóm hàng xuất khẩu.
Nhóm hàng nhiên liệu và khoáng sản.
Ước đạt 1,87 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 1,4% so với cùng kỳ năm trước.
Nhóm hàng công nghiệp chế biến.
Ước đạt 164,89 tỷ usd.
Nhóm hàng nông sản, lâm sản.
Đạt 13,65 tỷ usd.
Nhóm hàng thủy sản.
4,92 tỷ đô la Mỹ.
Còn tại tỉnh Đồng Nai.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Vừa ban hành quyết định tiếp tục cách ly y tế.
phòng chống dịch covid mười chín
Đối với toàn bộ xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Thêm 14 ngày.
Từ 17 h ngày 29 tháng 7.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Việc kéo dài thời gian phong tỏa.
Xã Thạnh Phú nhằm giúp lực lượng chức năng.
Điều tra truy vết lấy mẫu xét nghiệm.
Sàng lọc trên diện rộng, đặc biệt ở các khu nhà trọ công nhân, qua đó phát hiện bóc sạch các ca F0 trong cộng đồng. Theo Giám đốc Sở Y tế, từ một số ca bệnh chỉ điểm ban đầu đến nay ổ dịch.
Công ty Trang Sinh Việt Nam đóng tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu đã ghi nhận hơn 300 ca dương tính với COVID-19. Công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sinh Việt Nam.
Có hơn 34 công nhân lao động.
Trong đó nhiều lao động đang cư trú.
Tại các khu nhà trọ ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Điểm đáng lưu ý là trong một khu nhà trọ.
Lại có công nhân lao động.
Làm việc ở nhiều công ty khác nhau.

Việc lây nhiễm chéo vào các doanh nghiệp khác.
Trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu.
Với hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Minh Luân sinh năm 1993.
Trú tại khu phố Tây Hòa, thị trấn Củng Sơn.
Mặc dù là đối tượng F1 đang cách ly y tế.
Tại nhà, thế nhưng tối ngày 20 tháng 7.
Trần Minh Luân vẫn tổ chức ăn nhậu.
Và đòi đi ra ngoài khu vực.
Phong tỏa. Khi bị lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại chốt phòng dịch khu phố Tây Hòa.
Thị trấn Củng Sơn giải thích ngăn cản.
Luân vẫn không chấp hành.
Trần Minh Luân đã đập chai thủy tinh làm hung khí.
Sau đó tấn công và làm bị thương.
Anh Nguyễn Xuân Hải là dân quân trực chốt.
Phòng dịch khu vực Tây Hòa.
Trần Minh Luân từng có một tiền sự.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hiện tại thì công an huyện Sơn Hòa tiếp tục.
Củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng.
Trần Minh Luân trước pháp luật.
Thông tin sai sự thật liên quan tới tình hình.
Dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Một trường hợp vừa bị công an thành phố.
Nam Định phát hiện và xử lý.
vào lúc mười tám h mười phút ngày hai mươi năm tháng bảy
Trường hợp trên đã đăng tải bài viết.
Với nội dung F1 Trần Nhân Tông.
Test lên dương tính rồi.
Mọi người chú ý đi lại nhé, lên tài khoản.
Facebook cá nhân của mình.
Tại cơ quan công an, trường hợp này đã thừa nhận.
Đăng tải bài viết trên lên tài khoản.
Facebook cá nhân nhưng không phải là thông tin.
Chính thống từ các cơ quan chức năng.
Hay cơ quan y tế đã công bố về tình hình.
Dịch bệnh covid mười chín.
Bài viết tuy đã được xóa bỏ nhưng đã có những tác động.
Tiêu cực gây hoang mang trong cộng đồng mạng.
Cũng như quần chúng nhân dân.
Công an thành phố Nam Định đã lập biên bản vi phạm.
Báo cáo đề xuất ra quyết định xử lý.
Vi phạm hành chính với số tiền.
Triệu 750 nghìn đồng.
Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Nghệ An vừa có thông báo khẩn.
Tìm những người từng đến các địa điểm.
Thứ nhất, Bệnh viện Đa khoa Minh An.
Kể từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 26 tháng 7.
Khu vực bán nông sản.
Tại chợ Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu.
Từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 27 tháng 7.
Nhà thờ Giáo Phú.
Xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Lưu.
Tỉnh Nghệ An từ 18 h 30.
Đến 19 h 30 phút ngày 25 tháng 7.
Đi xe buýt Đông Bắc.
Biển số xe.
Tuyến thành phố Vinh, thị xã Hoàng Mai.
Và ngược lại vào ngày 21 tháng 7.
hai mươi năm tháng bảy hai mươi sáu tháng bảy
Và sáng ngày 27 tháng 7.
Những người từng đến các địa điểm trên.
Thì liên hệ ngay với trạm y tế xã phường gần nhất.
Để được hỗ trợ, gọi điện đến đường dây nóng.
Và cung cấp số điện thoại.
Những người đã tiếp xúc gần với mình.
cộng một nghìn chín trăm linh chín nghìn chín mươi năm
Của Bộ Y tế.

Là trung tâm kiểm soát.
Bệnh tật tỉnh.

Là tổng đài trả lời tự động.
Và khai báo y tế.
Ngoài ra cần khai báo y tế trực tuyến.
Tại tờkhaiyt vn.
Và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Cùng với chính quyền.
Các lực lượng chức năng khác.
Công an xã chính quy tại cơ sở.
Là lực lượng đóng vai trò quan trọng.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cũng như đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Và những đóng góp thầm lặng của họ.
Đã và đang góp phần phòng chống dịch bệnh.
Một cách hiệu quả.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận về hoạt động.
Của lực lượng công an xã.
Trong công tác phòng chống dịch.
Tại tỉnh Quảng Nam. Tại xã Tam Giang.
Huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù trên địa bàn xã.
Chưa có ca mắc bệnh covid 19.
Tuy nhiên, khi có thông tin.
Về các địa phương lân cận.
Cũng như nhiều địa phương khác.
Trên địa bàn tỉnh có bệnh nhân covid mười chín.
Cùng với chính quyền.
Và các lực lượng chức năng khác.
Công an xã đã tích cực đẩy mạnh.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trên địa bàn.
Ngay khi có cái dịch trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi là triển khai.
Thành lập ngay cái chốt.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Thành lập ngay cái chốt ở cầu Tam.
Để kiểm soát người ra vào địa phương.
Thì qua cái việc này.
Chúng tôi đã kiểm soát số lượng người.
Ở các vùng dịch về.
Và có cái biện pháp tham mưu.
Cho ban chỉ đạo có những hướng giải quyết.
Để có đảm bảo cái tình hình.
Về phòng chống dịch của địa phương.
Đồng thời chúng tôi thường xuyên kiểm tra.
Các trường hợp cách ly tại nhà.
Những trường hợp mà cố tình vi phạm.
Chúng tôi lập biên bản và tham mưu.
Cho ban chỉ đạo xử lý.
Lực lượng công an xã đã phân công cán bộ.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng người, truy vết các trường hợp.
F1, F2 liên quan trên địa bàn.
Tuyên truyền người dân chấp hành.
Nghiêm quy định 5K phòng chống dịch bệnh.
Các quy định khuyến cáo về phòng chống dịch.
Covid 19, thường xuyên kiểm tra.
Theo dõi chặt chẽ các trường hợp trong diện.
Đang cách ly tại gia đình, tổ chức cho các cơ sở.
Kinh doanh trên địa bàn chấp hành nghiêm.
Các yêu cầu phòng chống dịch, tăng cường công tác.
Quản lý cư trú, tuần tra, kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Những nỗ lực của lực lượng công an xã Tam Giang.
Đã góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch.
Và điều đáng mừng là qua các đợt dịch bệnh.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Xã Tam Giang là vùng xanh dịch bệnh.
covid mười chín khi không có ca nhiễm

Covid 19 trên địa bàn. Các đồng chí công an chính quy thường hay thường xuyên khu.
Bà con nêu những việc chấp hành.
Nội quy phòng chống dịch ở đây rất là tốt.
Phải nói đánh giá cái lực lượng công an chính quy.
Của xã phải nói là rất là nhiệt tình.
Có cái tinh thần trách nhiệm.
Rất là cao cùng với chính quyền địa phương.
Để đảm bảo trong công tác phòng chống dịch.
Đi kiểm tra tạm trú tạm vắng các.
Các cơ quan doanh nghiệp.
Đóng chân trên địa bàn.
Để rồi kiểm soát các người.
Ở những địa phương khác.
Đảm bảo được cái tính nghiêm minh.
Trong công tác phòng chống dịch.
Trên kênh ban chỉ đạo.
chương trình trạm bật lộ covid mười chín
Kia, tỉnh Quảng Nam.
Kơđơi man ơng Chính phủ giao.
Pơrhat sơnưl thể thao Covid-19.
Covid-19.
Đặc biệt, tại các địa phương vùng cao.
Cán bộ chiến sĩ công an xã.
Còn sử dụng tiếng mẹ đẻ của đồng bào.
Để đến từng thôn nóc, từng nhà của đồng bào.
Tuyên truyền phòng chống dịch.
Tại vùng cao Nam Giang.
Những buổi phát thanh lưu động bằng tiếng Cơ Tu.
Của công an xã Cà Di.
Về phòng chống dịch bệnh covid mười chín như thế này.
Luôn được bà con chú ý lắng nghe.
Từ nhận thức mơ hồ, lo lắng.
Về dịch bệnh chết người ở dưới xuôi.
Giờ được nghe tuyên truyền bằng chính tiếng mẹ đẻ của mình.
Bà con Cơ Tu ở nhiều bản làng.
Vùng cao Nam Giang đã không còn hoang mang.
Mà đã có cách phòng chống dịch.
Cho bản thân và gia đình.
Nhờ công an đi.
Tuyên truyền rửa tay bằng xà phòng.
Rồi đeo khẩu trang với lại.
Khoảng cách 2 mét.
Ít ra ngoài, ít tiếp xúc với.
Thấy lực lượng công an lên.
Phong trào như thế này.
Là rất là dân ở đây rất mừng.
Rất phấn khởi.
Hiện công an Quảng Nam.
Đã có hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an.
Chính quy tại 203 xã trên địa bàn.
Không chỉ làm tốt công tác tuyên truyền.
Phòng chống dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn, đối với những địa bàn có dịch.
Có khu cách ly tập trung, lực lượng công an xã.
Phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Chốt chặn kiểm soát dịch bệnh đảm bảo.
An toàn tại các khu cách ly.
Họ thực sự là một trong những lực lượng tiên phong.
Trong trận tuyến phòng chống dịch.
Bản tin chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an.
Tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc.
Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Hai đối tượng bị bắt giữ là.
Đỗ Chí Thành, giám đốc cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Lê Văn Lộc, phó giám đốc.
Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Trước đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Xuân Long.
Tránh văn phòng Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Về hành vi tham ô tài sản.
Được biết từ tháng 10 năm 2017.
Đến tháng 1 năm 2021.
Trong quá trình tham gia quản lý.
Điều hành cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Ba đối tượng này gồm Thành, Lộc, Long.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Để nhiều lần chiếm đoạt tài sản của cảng.
Thông qua việc nhượng quyền khai thác.
Đối với dịch vụ vận tải hành khách.
Bằng taxi tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Cho công ty cổ phần Phú Hoàng Thịnh.
Là taxi vàng và công ty taxi Thành Công Huế.
Tổng số tiền Long chiếm đoạt.
Là hơn 5 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được Ban Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra.
Tiếp tục tiến hành đấu tranh làm rõ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau một thời gian điều tra xác minh làm rõ.
Thì phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Và buôn lậu công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Hai chuyên gia người Trung Quốc.
Đang làm việc tại Thanh Hóa để điều tra làm rõ.
Về hành vi buôn lậu.
Chuyên gia người Trung Quốc bị bắt giữ là.
Cheng Fayun và Xiang Yapeng.
Tạm trú tại lô cc 12 khu công nghiệp Tây Bắc Ga.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Hiện là chuyên gia quản lý và kỹ thuật.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Vũ.
Tại Thanh Hóa.
Trước đó các trinh sát đã phát hiện hai chuyên gia này.
Có hành vi mua hai lô hàng.
Là máy móc thiết bị từ Trung Quốc.
Và thuê công ty vận tải quốc tế Nhật Đạt.
Công ty này.

Đóng tại Trung Quốc.
Vận chuyển trái phép về Việt Nam.
Với mục đích đưa các thiết bị máy móc này.
Vào công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Vũ.
Tại Thanh Hóa, sản xuất băng truyền.
Và hệ thống hút gió để bán kiếm lời.
Với số tiền lớn.
Xác định đây là một đường dây buôn lậu thiết bị máy móc.
Có thủ đoạn tinh vi, mang yếu tố nước ngoài.
Nên lực lượng công an đã lập án đấu tranh.
Cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đối tượng Nguyễn Sĩ Hải sinh năm 1970.
Trú tại phường Hưng.
Dũng, thành phố Vinh vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Của đối tượng là 10 quyển sổ.
Ghi chép cho vay tiền và thu tiền lãi hàng tháng.
Một khẩu súng dạng súng côn.
Trong súng đã lắp sẵn 5 viên đạn.
Viên đạn thu giữ trong nhà.
Một thanh kiếm, năm dao mẹo.
Xe ô tô, 30 giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất.
150 triệu đồng và 2.400 đô la Mỹ.
Sổ tiết kiệm.
Tổng trị giá 3 tỷ đồng.
Một máy đếm tiền, 150 giấy vay tiền.
Chứng minh nhân dân.
Hai điện thoại di động cùng với nhiều tài liệu.
Và hiện vật khác có liên quan.
Lực lượng chức năng xác định từ đầu năm 2011 đến nay.
Nguyễn Sĩ Hải đã lợi dụng giấy phép.
Dịch vụ cầm đồ của anh trai mình.
Là Nguyễn Sĩ Trung đã chết.
Để tiến hành nhiều giao dịch cho vay lãi nặng.
Với lãi suất từ 3 đến 5 đồng.
Một triệu một ngày.
Trong trường hợp người vay tiền không trả kịp thời.
Tiền lãi thì Hải sẽ gọi điện thoại.
Để đe dọa và uy hiếp.
Số tiền mà đối tượng Nguyễn Sĩ Hải.
Đã cho các nạn nhân vay là khoảng 31 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính lên đến hàng tỷ đồng.
Được biết thì trước khi bị bắt.
Nguyễn Sĩ Hải là đối tượng từng có 5 tiền án.
Về các hành vi phạm tội khác nhau.